Sau khi kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 kết thúc vào chiều ngày hôm qua.
Các hội đồng thi đã bắt đầu tiến hành dọc phách bài thi và việc chấm thi sẽ chính thức bắt đầu từ ngày hôm nay, ngày 28 tháng 6.
Để kiểm soát, xử lý tiêu cực có thể phát sinh ở khâu chấm thi, Bộ Giáo dục và Đào tạo khẳng định không dung túng với bất cứ sai phạm nào.
Trong công tác chấm thi tự luận, Bộ chủ trương tiếp tục thực hiện, giao cho Sở Giáo dục và Đào tạo.
Chủ trì chấm và chấm hai vòng độc lập, bảo đảm có giám sát chấm thi chặt chẽ.
Ngoài ra, Bộ sẽ thực hiện chấm kiểm tra tối thiểu 5% số bài thi, trong đó các bài đạt điểm cao phải được chọn để chấm kiểm tra.
Rút kinh nghiệm từ kỳ thi trước, năm nay bộ sẽ chưa công bố ngày kết quả.
Mà dự kiến công bố đồng loạt kết quả thi và phổ điểm vào ngày 14 tháng 7.